Vào khoảng 14 giờ chiều nay ngày 26 tháng 2, một chiếc xe ô tô loại 29 chỗ ngồi đã bất ngờ mất lái đâm vào lan can đường, làm 14 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các nạn nhân đã được các y bác sĩ sơ cứu kịp thời và chuyển về các chuyên khoa của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn để tiếp tục điều trị.
Một số nạn nhân thông tin, chiếc xe mang biển kiểm soát 99F00035, chủ yếu chở công nhân từ một số huyện của tỉnh Lạng Sơn đi xuống tỉnh Bắc Giang để làm việc.
Ngày 25 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Giang.
Sinh năm 1974, trú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, để điều tra xử lý về hành vi vi phạm an toàn giao thông.
Chống người thi hành công vụ.

29 chỗ ngồi, biển kiểm soát 29F 00608 do Nguyễn Văn.

trú tại huyện quế võ tỉnh bắc ninh để điều tra xử lý về hành vi vi phạm an toàn giao thông
chống người thi hành công vụ
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Khả Ái, sinh năm 2006, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Trần Khả Ái khai nhận đã lập Facebook ảo rồi đăng tải thông tin hiển thị như một trang của đại lý bán vé máy bay chuyên nghiệp.
Thu hút khách hàng. Khi khách đặt vé, Ai sẽ gửi số tài khoản ngân hàng để họ chuyển tiền vào, rồi lập tức chặn liên lạc để chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn này, Trần Khả Ái đã lừa đảo, chiếm đoạt số tiền lớn của cả người dân trong nước và nhiều người Việt Nam đang sinh sống.
Học tập, làm việc tại nước ngoài có nhu cầu đặt vé về nước. Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.